Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Nghệ An khóa 19, nhiệm kỳ 2020-2025 họp phiên bế mạc.
Đại hội đã thảo luận, đóng góp ý kiến và bày tỏ sự nhất trí đối với dự thảo các văn kiện.
Trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa.
Mười chín, nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 64 đồng chí.
Đồng chí Thái Thanh Quý, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, tái đắc cử Bí thư Tỉnh ủy.
Tại hội nghị Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh lần thứ nhất khóa 19, bầu ra Ban Thường vụ Tỉnh ủy gồm 16 đồng chí.
Bầu bí thư và các phó bí thư tỉnh ủy, bầu Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Đại hội cũng đã bầu 29 đại biểu chính thức và hai đại biểu dự khuyết dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.